Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã lai dắt tàu cá mang số hiệu BD 97203 TS do ông Nguyễn Hải Triều, 52 tuổi, ở Hoài Hương, Hoài Nhơn làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng cùng ba ngư dân vào bờ an toàn.
Trước đó, từ ngày 9 tháng 3, tàu cá này đã gặp sự cố không hoạt động được, bị thả trôi nhiều giờ trên biển.
Nhận được thông tin cứu nạn khẩn cấp, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã điều tàu BP 320602 đi cứu nạn nhưng gặp sóng to, gió lớn phải quay vào bờ.
Đến 2 giờ 45 phút ngày 10 tháng 3, tàu tiếp tục xuất phát đi cứu nạn. Mặc dù gặp nhiều khó khăn về điều kiện thời tiết, nhưng các cán bộ chiến sĩ trên tàu đã thực hiện cứu hộ thành công và an toàn.
Qua kiểm tra, sức khỏe của các ngư dân vẫn bình thường.